Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 và kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng, sáng nay ngày 2 tháng 2, tức ngày 28 Tết âm lịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến thắp hương tưởng niệm các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Duẩn, nguyên Tổng Bí thư Trường Chinh tại nhà riêng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã thắp nén hương thơm, thành kính tưởng nhớ những công lao đóng góp to lớn của các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Duẩn, nguyên Tổng Bí thư Trường Chinh trong sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các bậc tiền bối đã có nhiều cống hiến vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đồng chí Lê Duẩn, tên thật là Lê Văn Nhuận, sinh ngày 7 tháng 4 năm 1907, trong một gia đình có truyền thống yêu nước và hiếu học.
Tại xã Triệu Đông, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
sáu mươi năm hoạt động cách mạng hai mươi sáu năm liên tục trên cương vị bí thư thứ nhất và tổng bí thư ban chấp hành trung mương đảng một nghìn chín trăm sáu mươi một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Đồng chí Lê Duẩn đã cống hiến trọn đời cho Đảng, cho dân tộc.
Đồng chí đã để lại một di sản vô cùng quý báu, một tấm gương sáng ngời của người chiến sĩ cộng sản, người học trò lỗi lạc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trường Trinh, tên thật là Đặng Xuân Khu, sinh ngày chín tháng 2 năm một nghìn chín trăm.
Trong một gia đình trí thức yêu nước tại xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Với cương vị ba lần làm Tổng Bí thư, hơn 20 năm là Ủy viên Bộ Chính trị, được phân công giữ nhiều trọng trách lớn của Đảng, Nhà nước.
Dù ở bất cứ cương vị công tác nào, đồng chí luôn hết lòng vì Đảng, vì nước, vì dân, vững vàng trước mọi khó khăn thử thách.
Trong không khí ấm áp của những ngày giáp Tết cổ truyền của dân tộc, vui mừng trước những thành tựu đất nước đạt được trong năm qua.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng ân cần thăm hỏi tình hình đời sống công tác của thân nhân gia đình các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Duẩn, nguyên Tổng Bí thư Trường Chinh.
Mong muốn các gia đình tiếp tục phát huy truyền thống, không ngừng nỗ lực phấn đấu, đạt nhiều thành tích trong công tác, tích cực đóng góp xây dựng đất nước.
Nhân dịp xuân mới, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc gia đình các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Duẩn, nguyên Tổng Bí thư Trường Chinh luôn dồi dào sức khỏe, hạnh phúc, thành công, học tập tốt, công tác tốt, cống hiến nhiều nhất cho Tổ quốc, cho nhân dân.